Tiếp tục các hoạt động trong khuôn khổ Hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN lần thứ 52 và các hội nghị liên quan.
Hôm nay, đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Cùng các bộ trưởng ngoại giao 10 nước ASEAN và các nước Mỹ, Nga, Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc.
Ấn Độ, Úc, New Zealand đã tham dự hội nghị Bộ trưởng cấp cao Đông Á lần thứ 9.
Tại hội nghị, các nước tiếp tục khẳng định vị trí vai trò của Hội nghị Bộ trưởng cấp cao Đông Á.
Sau 14 năm thành lập, là diễn đàn của các nhà lãnh đạo về các vấn đề chính trị và kinh tế mang tầm chiến lược.
Là bộ phận cấu thành quan trọng của cấu trúc khu vực rộng mở, bao trùm, minh bạch và dựa trên luật lệ mà ASEAN giữ vai trò trung tâm.
Các bộ trưởng nhấn mạnh tầm quan trọng của hội nghị bộ trưởng cấp cao Đông Á.
Trong tăng cường cách tiếp cận đa phương và trật tự khu vực và quốc tế.
Dựa trên các giá trị được thừa nhận của luật pháp quốc tế.
Đóng góp thúc đẩy hòa bình, ổn định và thịnh vượng ở khu vực.
Các nước nhất trí tiếp tục thúc đẩy các hoạt động hợp tác thực chất, hiệu quả trên các lĩnh vực ưu tiên.
Trong kế hoạch hành động Manila giai đoạn 2018-2020.
Nhất trí kế hoạch xem xét cuối năm nay thông qua ba văn kiện về chống buôn bán ma túy.
Chống tội phạm xuyên quốc gia và tuyên bố về kết nối.
Các bộ trưởng ghi nhận những diễn biến tích cực trên bán đảo Triều Tiên thời gian gần đây.
Trong đó có các cuộc tiếp xúc cấp cao giữa Mỹ và Triều Tiên tại Singapore, Hà Nội và khu phi quân sự Panmunjom.
Các bộ trưởng cấp cao Đông Á nhấn mạnh lại tầm quan trọng của duy trì hòa bình, an ninh, ổn định, an toàn và tự do hàng hải.
Hàng không trên Biển Đông, không quân sự hóa, không có hành động làm phức tạp tình hình.
Đơn phương thay đổi nguyên trạng, giải quyết hòa bình các tranh chấp theo luật pháp quốc tế.
Nhất là Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1989.
Mọi đòi hỏi chủ quyền cần phải dựa trên các cơ.
Sở pháp lý về luật pháp quốc tế, không đồng tình với các hành động gây o ép để khẳng định đòi hỏi chủ quyền.
Phát biểu tại hội nghị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh cho rằng.
Hợp tác biển và kết nối là hai lĩnh vực mà các nước tham gia hội nghị bộ trưởng cấp cao Đông Á có tiềm năng.
Phù hợp với quan tâm và nhu cầu hợp tác ở khu vực cần được tiếp tục đẩy mạnh.